Nhưng vẫn ở ngưỡng rét hại, tiết trời vẫn rét buốt. Học sinh ở các cấp mầm non, tiểu học tùy từng khu vực đã đi học trở lại hoặc là vẫn được nghỉ.
Thế nhưng đối với những học sinh cấp 2, cấp 3 hay là sinh viên thì lại không được nghỉ học như vậy.
Cũng chính vì thế mà trên cộng đồng mạng đã có không ít chia sẻ được ví von như là ca thán thấu trời.
Khi mà phải chui ra khỏi chăn từ sớm để đến trường đến lớp.
Vâng, để đối phó với thời tiết lạnh thì các chủ đề về mùa đông như là ăn nghỉ hay là thời trang.
Đều được cư dân mạng đưa ra bàn luận rất là sôi nổi trên cộng đồng mạng trong những ngày vừa qua.
Và đặc biệt thì nhiều style thời trang chống rét của các bạn trẻ thì cũng đã thu hút sự chú ý của cư dân mạng.
Không chỉ trùm kín từ đầu đến chân, bạn trẻ này còn diện nguyên cả chăn con công khi đi xe máy ra đường.
Còn đây là hình ảnh được ghi lại tại Học viện Bưu chính Viễn thông Hà Nội.
Một bạn sinh viên đã không ngần ngại mang luôn chăn đi học.
Và có lẽ tấm chăn cũng đang dần trở thành vật dụng không thể thiếu của nhiều bạn trẻ.
Khi ra đường vào thời tiết giá lạnh như vậy.
Nhiều cư dân mạng còn cho rằng đây là mốt thời trang hiện đại quen thuộc những ngày này.
Những hình ảnh độc đáo này đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ trong những ngày vừa qua.
Với muôn kiểu đối phó với cái lạnh của học trò mùa đông.
Dù có lạnh giá đến đâu cũng tìm mọi cách để đến trường học tập.
Lạnh thế nào cũng không được nghỉ, tinh thần học tập cực đỉnh chóp nha. Vừa ấm áp.
Vừa có kiến thức, mình thích sáng kiến mang chăn đi học của bạn này.
Thế nhưng cũng có những phong cách thời trang đối lập khiến nhiều cư dân mạng phải ngạc nhiên.
Theo hình ảnh chia sẻ trên mạng xã hội.
Vừa qua, khi băng tuyết bao phủ trắng xóa tại đỉnh Mẫu Sơn.
Bất chấp lạnh giá, một nam thanh niên đã không mặc áo và tạo dáng chụp ảnh dưới băng tuyết.
Hay vừa qua, hình ảnh một cô gái diện thời trang có phần táo bạo.
Đứng chụp ảnh giữa không gian băng tuyết đã bao phủ trắng.
Cũng khiến nhiều cư dân mạng bất ngờ.
Hiện những hình ảnh vẫn đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều trên cộng đồng mạng.
Cởi áo đứng tạo dáng chụp ảnh dưới tuyết thế này thì bất chấp quá.
Dù thế nào thì hành động thế này trên đỉnh núi cũng là vô cùng nguy hiểm.
Có lẽ anh ấy đang thách thức bản thân mình.
Thế nhưng thời tiết lạnh giá như thế này thì cần ưu tiên sức khỏe bản thân, giữ ấm cơ thể.
Dù là làm gì đi nữa thì việc cởi đồ, tạo dáng chụp ảnh.
Giữa băng tuyết lạnh giá là điều không nên.
Trên mạng xã hội, hình ảnh người dân đốt lửa hay mặc thêm áo mưa.
Cũng đã trở thành những cách chống rét của rất nhiều người.
Đặc biệt là người lao động trong ngày nhiệt độ xuống 8 đến 10 độ C.
Theo dự báo thời tiết, trong vài ngày tới, miền Bắc tiếp tục đón không khí lạnh tăng cường.
Trời chuyển mưa nhỏ rải rác, rét đậm rét hại kéo dài.
Và cho đến tận ngày 30 tháng 1, nền nhiệt mới bắt đầu tăng dần.
Đây là thời điểm được nhiều ý kiến cho rằng sẽ có những tác động nguy hiểm cho sức khỏe.
Như gia tăng các vấn đề về hô hấp, đau khớp và nhiều bệnh lý khác.
Chính vì vậy, bên cạnh việc chia sẻ những cách thức đối phó với không khí lạnh.
Thì cũng đã có rất nhiều cư dân mạng đã để lại những bình luận, lời khuyên.
Và các thông tin hữu ích liên quan đến việc chăm sóc, bảo vệ sức khỏe trong những ngày này.
Đơn cử như các chế độ ăn uống, tập luyện thể dục thể thao.
Trên. Đốt sưởi thì cẩn thận dùm, còn ngủ đêm xin đừng mang lò than tổ ong vào đấy nha bà con. Có rất nhiều thời trang độc lạ vào ngày giá rét như thế này.
Còn bạn, làm cách nào để chống chọi lại với cây rét cắt da cắt thịt của miền Bắc?
Hãy chia sẻ cách ứng phó của bạn với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.